Chỉ còn ít ngày nữa là hàng triệu học sinh trên cả nước sẽ bước vào năm học mới, năm học 2016.
Tuy nhiên, đối với phụ huynh và học sinh ở các xã của vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Nơi vừa trải qua sự cố ô nhiễm môi trường lại đang phải đối mặt với vô vàn khó khăn trong việc chuẩn bị cho con em đến trường.
Đây là hộ gia đình chị Phạm Thị Thảo ở xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Với ba đứa con đang độ tuổi ăn học, cuộc sống gia đình chị vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn do thiệt hại mà sự cố môi trường vừa qua gây ra.
Giờ đây chồng chị không đi biển nữa và đã chuyển sang đi làm thuê nhằm trang trải thêm cho cuộc sống gia đình.
Cha con đi mình chứ biển nó còn khó khăn cả theo buổi chị cả chứ mình không có gì cả chứ vay mượn để cho con ăn học rồi đó. Tại xã biển.

Tàu thuyền đi biển và buôn bán hải sản sầm uất nhất của tỉnh.
Sau sự cố môi trường, bà con nơi đây cũng điêu đứng vì không thể ra khơi đánh bắt.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến việc học hành của những học sinh nơi đây.
Trong khi mà tôi làm được thì con mà tôi mới có tiền để sinh sống, có tiền để ăn học. Bây giờ thử hỏi con mà tôi đang học dở thì bây giờ tiền đâu, cha mẹ không làm được thì tiền đâu để con có thể tiếp tục ăn học được. Năm học mới đang cận kề, thay vì gấp rút chuẩn bị mọi thứ cho con em đến trường.
Bà con nhiều xã vùng biển Quảng Bình lại đang lúng túng.
Chưa biết bắt đầu năm học.
Cho con cái như thế nào, trong khi những khó khăn hiện tại vẫn chưa được giải quyết.
Môi trường biển này thì cũng rất là cái điều đáng lo ngại cho học sinh trong cái vấn đề duy trì số lượng của cả năm học. Mặc dù thầy và trò trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vẫn đang rất nỗ lực.
và quyết tâm để bước vào năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên, sau sự cố môi trường biển đã ảnh hưởng tới hàng ngàn hộ dân vùng biển.
Đang là một trong những thách thức không nhỏ.
Ảnh hưởng tới việc học tập của hàng ngàn học sinh nơi đây.